Sáng nay, ngày 26 tháng 9, tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, đã trang nghiêm diễn ra lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong niềm thương nhớ của bà con nhân dân địa phương.
Đoàn lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Bình cùng đại diện lãnh đạo các sở ban ngành, các đơn vị tổ chức cùng đông đảo người dân trên địa bàn tỉnh đã tới viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà.
Ngay từ sáng sớm, đoàn lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Ninh Bình cùng đại diện lãnh đạo các sở, ban ngành, các đơn vị tổ chức và đông đảo người dân trên địa bàn tỉnh đã tới viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại quê nhà xóm 13, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Trong cuộc đời công tác hơn 40 năm và trên các cương vị quan trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang luôn tận tụy, trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong lòng người dân cả nước nói chung và người dân tỉnh Ninh Bình nói riêng, ông luôn là một vị chủ tịch nước bình dị, tình cảm và đầy trách nhiệm.